Một thông tin cho hay, mới đây tại Đồng Nai có phản ánh về tổ trưởng khu phố, ấp không công bằng trong phân bổ trợ cấp người dân, có hiện tượng người không có cảm tình thì ghét.
Đó là một phần nội dung của ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đưa ra trong buổi họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh về những chính sách an sinh xã hội cho người dân bị ảnh hưởng do tình hình dịch.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh, từ khi tổng đài 1022 mở rộng bắt đầu hoạt động đến nay, đã tiếp nhận hơn 29,8 ngàn lượt ý kiến từ những người dân liên quan đến lĩnh vực an sinh xã hội, trong đó có hơn 27,4 nghìn ý kiến đã được xử lý, còn gần 2,3 ngàn ý kiến đang xử lý.
Báo cáo về chính sách an sinh xã hội trên địa bàn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai, bà Nguyễn Thị Thu Hiền cho biết có hiện tượng nhiều hộ gia đình đã nhận được hỗ trợ của Mặt trận Tổ quốc.
Nhưng vẫn gọi điện phản ánh về chính sách an sinh xã hội, chủ yếu là những yêu cầu hỗ trợ lương thực thực phẩm. Có trường hợp gọi đến không gặp khó khăn nhưng khi cho cán bộ xuống xác minh thì không khó khăn, nhà hai lầu.
Ngoài ra thì trong quá trình rà soát người được hưởng chính sách hỗ trợ người lao động xảy ra hiện tượng bị trùng đối tượng, có người làm hồ sơ nhận trợ cấp đến 3 lần, có người sửa chứng minh nhân dân và số căn cước, có trường hợp dùng cả chứng minh nhân dân và căn cước để khai nhận tiền.
Có trường hợp người đã lãnh trợ cấp bên lao động tự do nhưng lại nộp hồ sơ trong công ty lãnh tiếp. Hiện chúng tôi đang rà soát những người này để có biện pháp thu hồi và xử lý, bà Hiền nói.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Nguyễn Thị Hoàng cũng thông tin đã tiếp nhận được một số ý kiến của người dân phản ánh về tổng đài 1022 nội dung đã gọi ý kiến đến lần thứ ba nhưng chưa được xử lý.
Có người nộp hồ sơ hưởng chính sách do ảnh hưởng của dịch covid mười chín nhưng đến nay một tháng rồi vẫn chưa được giải quyết.
Vì vậy, bà đề nghị các địa phương cần khắc phục xử lý thông tin người dân gọi đến.
Về vấn đề này, Chủ tịch UBND tỉnh Cao Tiến Dũng yêu cầu các địa phương cần khắc phục, cho người rà soát theo dõi trả lời ngay cho công dân.
Cái nào đúng đối tượng thì phải xử lý ngay, cái nào không đúng đối tượng thì có phản hồi lại, đừng để người dân thắc mắc mình có đúng đối tượng hay không.
Chủ tịch tỉnh Đồng Nai đề nghị sau khi tiếp nhận thông tin phản ánh khó khăn của người dân, cần thực hiện hỗ trợ ngay một cách chú đáo, công bằng.
Giúp người dân vượt qua khó khăn trong dịch bệnh, Liên đoàn Lao động tỉnh tiếp tục hỗ trợ công dân gặp khó khăn.
Phía mặt trận Tổ quốc cùng địa phương ra soát thường xuyên để hỗ trợ người dân, đặc biệt là tổ trưởng tổ khu phố ấp.
Nhiều người phản ánh tổ trưởng khu phố ấp không phân bổ hỗ trợ người dân cho đều, không công bằng, có lựa chọn bà con thân thiết chuyển trước, còn người khó khăn chuyển sau.
Những người không có cảm tình, ghét. Cứu trợ người dân là không ghét, không thân thiết vì ai cũng cần phải ăn nên phải công bằng.
Đề nghị phải làm hết sức công minh, thường xuyên dặn dò dưới cơ sở làm cho tốt, ông Cao Tiến Dũng nhấn mạnh.
Trước tình trạng nhiều bệnh nhân xuất viện về địa phương thì thành F0, Chủ tịch UBND Đồng Nai Cao Tiến Dũng yêu cầu cần phải ngăn chặn nguồn lây này, đừng để bệnh viện trở thành nơi cung cấp F0.
Sở Y tế Đồng Nai cho biết trên địa bàn huyện Xuân Lộc vừa ghi nhận thêm 2 ca dương tính COVID-19, nâng tổng số ca nhiễm trên địa bàn huyện lên 285 ca.
Trong đó có ca f xã Xuân Trường vừa đi điều trị tại một bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm trở về địa phương.
Ngày 22 tháng 9, Đồng Nai cũng ghi nhận 3 ca F ở xã Bình Sơn, huyện Long Thành sau khi đi chăm sóc người thân tại khoa sản Bệnh viện Đồng Nai trở về địa phương.
Trong những ngày gần đây, vấn đề bệnh nhân đi khám bệnh hoặc điều trị xuất viện trở về địa phương thì trở thành F0 luôn được đưa ra thảo luận tại nhiều cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Đến sáng 23 tháng 9, vấn đề này trở nên nóng hơn.
Và trở thành chủ đề thảo luận chính trong cuộc họp khi mà tình hình ngày càng có vẻ nghiêm trọng.
Tại cuộc họp, ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết có rất nhiều trường hợp trở về từ bệnh viện vài ngày thì dương tính với COVID-19.
Để ngăn chặn nguồn lây này, Sở Y tế đã có văn bản gửi các địa phương hướng dẫn.
Theo đó, ai trở về từ bệnh viện đều coi là từ vùng đỏ về phải cách ly, theo dõi tại nhà 14 ngày, ông Vũ nêu.
Tại đầu cầu huyện Định Quán, ông Trần Bá Đạt, bí thư huyện ủy cho hay, trong tổng số 234 ca F0 ghi nhận trên địa bàn.
Có 30 ca từ các bệnh viện về, gồm Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai 25 ca, Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai 2 ca.
Một ca ở bệnh viện Chợ Giấy tp hcm, hai ca còn lại ở các bệnh viện khác.
Gia đình lại nhiều thành viên nên huyện chủ trương đưa vào khu cách ly tập trung tại xã, ông Đạt cho hay.
Tại thành phố Biên Hòa cũng đang nhức nhối tình trạng này vì trong thời gian gần đây.
Có hơn 10 phường xuất hiện các ca f từ bệnh viện về.
Nhiều người về từ bệnh viện thì vài ngày sau trở thành F.
Phát biểu tại cuộc họp, ông Võ Văn Chánh, Bí thư Thành ủy thành phố Biên Hòa cho biết.
Một số nguồn lây từ bệnh viện về đã tạo thành các chùm lây cả gia đình.
Như tại phường Tam Phước có đến 5 chùm ca nhiễm từ bệnh viện về, mỗi nhà có từ 4 đến 5 người.
Theo ông Chánh, cần ngăn chặn nguồn lây này, phải chặn từ gốc, phòng dịch ngay trong bệnh viện.
Nếu không chặn được thì rất khó khăn cho các địa phương trong việc kiểm soát dịch.
Ông Hồ Thanh Sơn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Đồng Nai cho rằng.
Nhiều địa phương đưa người từ bệnh viện về đi cách ly cũng là một phương pháp.
Nhưng đó chưa phải là phương pháp hay.
Và ông Sơn đồng tình với quan điểm của ông Võ Văn Chánh, đó là phải phòng chống ngay trong bệnh viện.
Ông Quản Minh Cường, Phó Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai thì cho rằng.
Phải xem bệnh viện là vùng nguy cơ cực lớn.
Cần xem lại quy trình kiểm soát ở các bệnh viện xem đã chặt chẽ trong quản lý người ra vào chưa.
Kết luận tại cuộc họp, ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đề nghị các bệnh viện.
Phải thông báo cho trạm y tế xã phường thông tin bệnh nhân về để địa phương biết và kiểm soát, theo dõi.
Cụ thể nếu người đó sợ lây cho người thân trong gia đình.
Muốn được cách ly tập trung thì đưa đến khu cách ly tập trung của xã phường.
Còn nếu muốn được cách ly tại nhà thì hướng cách ly, quy trình cách ly tại nhà.
Để người dân áp dụng sao cho đảm bảo an toàn.
Cũng theo Chủ tịch UBND Đồng Nai Cao Tiến Dũng.
Điều quan trọng hơn là phải khắc phục tình trạng thiếu an toàn ở các bệnh viện.
Ông Dũng yêu cầu Sở Y tế Đồng Nai phải có giải pháp.
Chứ không bệnh viện lại thành nơi cung cấp f cho xã hội.